Trong khi đó, để điều tra làm rõ việc lợi dụng không gian mạng đăng tải nội dung sai lệch nhằm bôi nhọ, nói xấu và hạ thấp uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Công an huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên vừa triệu tập đối tượng Thào A Hồng, trú tại xã Xính Phình.
Vào tối ngày 28 tháng 9, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip ghi lại hình ảnh một cán bộ công an huyện Tủa Chùa đang thu tiền.
Kèm theo nội dung đăng tải không biết nói gì nữa, khóc.
Đoạn clip đã thu hút được rất nhiều lượt bình luận chia sẻ với nội dung khiếm nhã, xúc phạm nghiêm trọng đến hình ảnh, danh dự, uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Ngay sau khi nhận được thông tin, công an huyện Tủa Chùa đã điều tra xác minh chủ tài khoản và tiến hành triệu tập đối tượng Thảo A Hồng để làm rõ động cơ, mục đích của việc đăng tải clip trên.
Hồng khai nhận do có hành vi vi phạm cố ý gây thương tích nhưng chưa đến mức bị xử lý hình sự.
Nên Hồng cùng với hai đối tượng khác đã bị công an xã Mường Báng ra quyết định xử lý vi phạm hành chính với tổng số tiền là 3 triệu đồng.
Tuy nhiên, trong lúc đó kho bạc nhà nước đã nghỉ do hết giờ làm việc.
Nên đối tượng đã nhờ lực lượng công an xã Mường Báng thu tiền và đi nộp sức đối tượng vào ngày hôm sau theo đúng quy định tại khoản 2 điều 78 luật xử lý vi phạm hành chính.
Công an huyện Tủa Chùa đã yêu cầu Hồng ngay lập tức gỡ bỏ clip gốc, đăng tải bài xin lỗi công khai trên chính tài khoản mà đối tượng đã đăng bài trước đó.
Đồng thời tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.